Ngày sau vụ đánh cán bộ thông chốt kiểm dịch để vào nhà người quen chơi.
Lương Văn Tiến, chú thôn An Thịnh, xã Tiền Phong, huyện Yên Dũng.
Đã bị Tòa án Nhân dân huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang tuyên phạt 2 năm 6 tháng tù.
Về tội chống người thi hành công vụ tại chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Tại Bình Định, lực lượng chức năng vừa tiến hành kiểm tra.
Và phát hiện một cơ sở kinh doanh karaoke vẫn mở cửa cho nhiều thanh niên tụ tập.
Hát karaoke và sử dụng trái phép chất ma túy.
Bất chấp lệnh cấm hoạt động để phòng chống dịch covid mười chín.
Sử dụng công nghệ cao để tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức.
Mua bán số lô, số đề và cá độ bóng đá trên mạng internet.
Chín đối tượng do Nguyễn Văn Tuấn, chú tại xã Tân Lập, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên cầm đầu.
Vừa bị công an tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Điều tra sơ bộ, lực lượng công an xác định lượng tiền giao dịch của đường dây này.
Từ đầu năm 2021 đến nay lên đến trên 500 tỷ đồng.
Sử dụng mạng xã hội lừa đảo, chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng của nhiều nạn nhân.
Nguyễn Quốc Huy, chú xã Mỹ Hội Đông, huyện Chợ Mới.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tạm giữ.
Để điều tra về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Một nhân viên thuộc đoàn tiếp viên đường sắt Phương Nam.
Bị bắt quả tang vận chuyển 17 cá thể rùa nghi là rùa hộp trán vàng.
Một trong những loài rùa quý hiếm.
Đấu tranh khai thác tại chỗ, đối tượng cho biết.
Nhận vận chuyển số lượng rùa trên từ một người tên Linh.
Chưa rõ thân nhân lai lịch, thuê chuyển từ ga Đà Nẵng ra ga Hà Nội.
Và tiếp tục gửi bằng ô tô ra Móng Cái, Quảng Ninh.
Hiện tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và bàn giao đối tượng.
Cùng tang vật cho công an quận Đống Đa, Hà Nội.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, hàng loạt những clip cổ súy hành vi sai trái.
Như là quấy rối tình dục, thậm chí là diễn tả kích động hành vi hiếp dâm.
Vi phạm pháp luật đã được đăng tải trên mạng xã hội video TikTok vừa qua.
Đã khiến cho cộng đồng mạng phẫn nộ.
Nhiều ý kiến tỏ ra bất bình trước những nội dung phản cảm này.
Tuy nhiên thì những nội dung đăng tải chắc chắn là đã tác động tới nhận thức.
Và hành vi của không ít cư dân mạng.
Cần làm gì để ngăn chặn những clip có nội dung cổ suý hành vi sai trái như vậy?
Cùng đến với nội dung của tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Cô gái uống rượu say và được người bạn đi cùng đưa vào phòng.
Với lời hứa không làm gì cả.
Sau đó tiếng kêu cứu thảm thiết của cô gái phát ra từ trong phòng.
Còn tiktoker P trong vai người anh trai.
Đứng ở ngoài đã tấm tắc đầy tự hào.
Đúng là em trai mình.
Hay ở một clip khác.
Tiktoker D cùng nhóm bạn đã thực hiện hành vi chụp lén dưới váy một cô gái.
Rất nhiều clip cổ suý hành vi quấy rối phụ nữ.
Thậm chí vi phạm pháp luật.
Để câu view đã xuất hiện trên TikTok.
Khiến cộng đồng mạng phẫn nộ.
Nội dung cổ suý hiếp dâm, quấy rối tình dục như vậy.
Mà tiếp cận đến hàng triệu người xem là sao?
Quá nguy hiểm.
Không thể chấp nhận được hành vi của những người này.
Tôi đề nghị cơ quan chức năng phải xử lý thật nghiêm.
Trẻ em hay người lớn mà làm theo những điều này.
Thì thật nguy hiểm cho xã hội.
Phải xử phạt TikTok và người đăng những nội dung này lên mạng.
Không thể để như vậy được.
Không dừng lại ở đó.
Điều mà cư dân mạng băn khoăn.
Là làm sao những nội dung cổ suý hành vi quấy rối tình dục.
Hay thể hiện hành vi hiếp dâm.
Lại dễ dàng được đăng tải trên nền tảng TikTok.
Và có tới hàng triệu lượt xem như vậy.
Phải chăng tiêu chuẩn cộng đồng mà TikTok đưa ra?
Chưa được thực hiện.
Khiến những nội dung đi ngược lại với những gì quy định.
Vẫn được đăng tải.
bằng hành động cụ thể của mình

Thể hiện quan điểm bằng những bình luận gay gắt.
Trước những nội dung sai trái gây nguy hiểm.
Tuy nhiên, việc clip phát tán trên không gian mạng.
Đã và đang tác động tới nhận thức.
Hành vi của không ít người.
Đặc biệt tác động tới nhóm đối tượng là trẻ em.
Con nhà tôi hay xem TikTok.
Nếu những nội dung này mà chúng làm theo.
Thì phải làm sao?
Tôi mong cơ quan chức năng cần phải hành động.
Để bảo vệ trẻ em trước những nội dung như này.
Không thể để tình trạng muốn đăng gì thì đăng.
cần đăng gì thì đăng
Nâng cao mức xử phạt để các tiktoker này.
Phải suy xét trước khi thực hiện các clip.
Đã có rất nhiều clip.
Có nội dung sai trái hoặc thử thách nguy hiểm.
Thường xuyên được lan truyền.
Và chia sẻ nhanh chóng trên TikTok.
Điều này đã khiến không ít trẻ em thực hiện theo.
Mà không lường trước được mức độ nguy hiểm.
Dẫn đến những tai nạn thương tâm.
Trên thực tế, đã có không ít trường hợp.
Trẻ em gặp tai nạn tại Việt Nam và trên thế giới.
Vì thực hiện theo các thử thách.
Được chia sẻ trên TikTok.
Và nếu những clip có nội dung.
Cổ suý cho hành vi sai trái.
Được trẻ em làm theo sẽ dẫn tới.
Hệ quả xấu cho môi trường xã hội.
Và sự hình thành nhân cách trẻ em.
Vấn đề được đông đảo cư dân mạng quan tâm.
Là làm sao ngăn chặn được những clip này.
Xuất hiện trên môi trường mạng.
Và cơ chế xử phạt ra sao để một số cư dân mạng.
Có ý thức trong việc đăng tải các nội dung lên mạng.
Cộng đồng mạng kêu gọi mỗi người.
Cần nâng cao ý thức hơn.
Trong việc thực hiện các nội dung đăng tải.
Trên các nền tảng mạng xã hội.
Bên cạnh đó, mỗi người cần chủ động.
Tố cáo những nội dung sai trái.
Vi phạm quy định pháp luật tới cơ quan chức năng.
Để tạo cơ chế ngăn chặn nội dung sai trái.
Trên môi trường mạng.
Bạn nghĩ gì về các nội dung?
Mà một số tiktoker đã đăng tải.
Làm sao để ngăn chặn được những nội dung sai trái?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hiện nay đang xuất hiện.
Tình trạng các phương tiện vận tải.
Vận chuyển hàng hóa, vật liệu xây dựng.
Lợi dụng dịch bệnh để chở quá tải.
Gây ô nhiễm môi trường và mất an toàn giao thông.
Trước thực trạng này thì lực lượng.
Cảnh sát giao thông đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và việc vừa phải đảm bảo công tác xử lý.
Xe quá tải vừa tuyên truyền phòng chống dịch.
Trên thực tế đòi hỏi sự nỗ lực.
Rất nhiều của lực lượng chức năng. Sau.
Nhận trên tuyến đường Hồ Chí Minh, địa phận huyện Chương Mỹ, Hà Nội. Tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn km.
421 600 địa phận huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Một trong những khu vực nóng.
Về hành vi chở quá tải trọng, chở vật liệu.
Rơi vãi gây ô nhiễm môi trường và mất an toàn giao thông.
Đây là hành vi chống đối.
Trông thấy của cái lái xe.
Liên tục cố thủ trên xe, điện thoại.
Cầu cứu, cố tình kéo dài thời gian.
Xử lý của lực lượng chức năng.
Và cuối cùng là những lý do.
Khó có thể chấp nhận được.
Vẫn còn nhưng bây giờ về đến ca mình đi làm thì không thể có. Vừa liên lạc với chủ, chủ bảo.
Chờ tí chủ cầm xuống.
Biết mình là đi lái xe này.
Như thế là sai rồi.
Người vi phạm là lái xe, chủ xe.
Cũng luôn sử dụng các biện pháp.
Tránh né những cái.
Hình thức là trốn tránh.
Việc kiểm tra kiểm soát chây ì.
Rồi là không xuất trình.
Giấy tờ giấy phép.
Gây khó khăn kéo dài thời gian xử lý.
Quận 9. Chúng tôi thì.
Kết hợp rất nhiều biện pháp.
Có thể là ghi hình.
Rồi xử lý.
Có những hình thức là.
Kiên quyết vừa động viên.
Vừa tuyên truyền, đôi khi cũng phải.
Cương quyết để mà xử lý triệt để đối với lái xe.
cho các lái xe
do đây là khu vực gần cấp bỏ khai thác
Mua vật liệu san lấp xây dựng.
giáp danh tỉnh Hòa Bình.
Nên các phương tiện tải trọng này.
Luôn hoạt động hết công suất.
Trong thời gian gần đây, lực lượng cảnh sát giao thông.
Liên tục tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi.
Chở quá tải trọng.
Song do địa bàn giáp ranh nên cánh tài xế.
Thường thông báo cho nhau để né tránh.
Nhằm đối phó với lực lượng chức năng.
Vật liệu rất là cần nhiều ạ, nên chúng em chạy nhiều thì nói chung là cũng có hơi chở nhiều hơn. Biết nhưng mà giờ nó công trình nó gấp rút, nó dục mà trên thì dục xuống mà dưới lại dục lên thì đâm bọn em thì nói chung là cũng chỉ vì miếng cơm miếng áo mà đâm là phải biết là sai mà vẫn phải làm. Nói thẳng bọn em là biết là sai mà vẫn phải làm. Trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Song song với việc tuần tra lưu động.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
lực lượng tài sát giao thông cũng tăng cường
Tuyên truyền nhắc nhở lái xe thực hiện.
Nghiêm quy định phòng chống dịch.
Đặc biệt là đeo khẩu trang, giữ khoảng cách.
Khi tiếp xúc để bảo vệ sức khỏe cho bản thân.
Và những người xung quanh.
Thời gian tới, ngoài việc tuyên truyền.
Luật giao thông cho các doanh nghiệp vận tải.
Và tài xế ký cam kết chấp hành nghiêm.
Các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Trong lĩnh vực kinh doanh vận tải hàng hóa.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục.
Tăng cường tuần tra, kiểm soát, kiên quyết.
Xử lý nghiêm các vi phạm, lập lại trật tự.
An toàn giao thông.
Từ ngày 1 tháng 6 vừa qua, Nghị định 38 của Chính phủ.
Về quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực văn hóa và quảng cáo.
Đã chính thức có hiệu lực.
Có không ít ý kiến và phân tích cho rằng.
Trong khi ngành quảng cáo số đang thay đổi mạnh mẽ.
Trước làn sóng công nghệ, nhiều quy định của luật quảng cáo.
về những quy định từ năm hai nghìn mười hai
Đang tỏ ra lạc hậu so với thực tế hiện nay.
Do đó đã có nhiều kiến nghị.
Cần phải sớm sửa đổi luật quảng cáo.
Tạo hành lang pháp lý cho ngành báo chí truyền thông.
Và quảng cáo được hoạt động một cách thuận lợi hơn.
Xung quanh vấn đề này ngày hôm nay.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi ngắn.
Với ông Nguyễn Trường Sơn, Tổng thư ký.
Hiệp hội Quảng cáo Việt Nam.
Theo các ý kiến, có một số bất cập.
Từ luật quảng cáo năm 2012.
Dẫn đến việc khi thực thi Nghị định 38.
Là văn bản dưới luật.
Đã gây khó khăn cho các đơn vị báo chí.
Và doanh nghiệp nội. Trong đó.
Tại điểm B khoản 2 điều 38.
Của Nghị định 38 quy định phạt tiền.
Từ 10 đến 15 triệu đồng.
Nếu thời gian chờ tắt hoặc mở quảng cáo.
Trên báo điện tử và trang thông tin điện tử.
Không ở vùng cố định quá 1,5 giây.
Điểm C khoản 2 điều 38.
Quy định xử phạt từ 10 đến 15 triệu đồng.
Nếu thiết kế, bố trí phần quảng cáo.
lẫn vào phần nội dung tin bài.
Trong khi đó, các nền tảng trực tuyến.
Xuyên quốc gia đang chiếm thị phần lớn.
Trên thị trường quảng cáo trực tuyến.
Lại không phải chịu sự ràng buộc này.
Trước tiên xin cảm ơn ông đã dành thời gian.
tham gia chương trình ngày hôm nay
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Xung quanh Nghị định 38 liên quan đến.
Lĩnh vực văn hóa và quảng cáo.
Vừa được thi hành từ ngày 1 tháng 6 vừa qua.
Đại diện cho các doanh nghiệp truyền thông.
Quảng cáo của Việt Nam.
Hiệp hội Quảng cáo Việt Nam có ý kiến như thế nào?
Nghị định 38 ra đời.
Để có hiệu lực từ 1 tháng 6.
Là một sự cố gắng rất lớn.
Của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Cũng như của Bộ Thông tin Truyền thông.
Là những cái ngành mà quản lý cái ngành quảng cáo Việt Nam.
Bởi vì chúng ta biết rằng.
Luật quảng cáo là có từ năm 2000.
và được soạn thẳng năm hai nghìn mười hai
Trải qua gần 10 năm.
Với cái sự thay đổi của nền kinh tế.
Cũng như sự hội nhập quốc tế.
Của Việt Nam với thế giới.
Và trên tình hình thực tế.
Thì chắc chắn rằng là có nhiều cái điều.
Không còn phù hợp với tình hình hiện nay.
Tuy nhiên, chúng ta nhìn thấy rằng.
Một số điểm ở trong luật.
cũng như là nghị định một trăm năm mươi tám
Để mà hướng dẫn.
Sau khi gia đình hai anh.
Để hướng dẫn khi thực hiện luật.
Thì có nhiều điểm trong luật.
Chúng ta không nghiêm chỉnh chấp hành.
Rất nhiều cơ quan không nghiêm chỉnh chấp hành.
Và Nghị định 38 này ra đời.
Là một sự cố gắng.
Tuy nhiên trong đó vẫn còn có một số các điểm.
Không hợp với thực tế.
Và chính vì vậy.
Mà đã gây ảnh hưởng.
Rất là khó khăn.
Cho các cơ quan báo chí truyền thông.
Và các cái công ty, các cái đơn vị.
Làm quảng cáo cũng như các doanh nghiệp của Việt Nam.
Vâng ạ, vậy những bất cập.
Khi các quy định còn chưa theo kịp.
Thực tiễn phát triển của ngành quảng cáo.
Đang gây khó như thế nào cho doanh nghiệp nội hiện nay?
Trước hết ý, thì chúng ta có thể nói đến.
Thì là người.
Đọc báo, người xem.
Có thể bật tắt.
Như vậy cái việc này thì nó không phù hợp.
Thực tế bởi vì điều thứ nhất.
Là để truyền tải một cái thông điệp nào đó.
Thì 1,5 giây không thể nào.
Truyền tải được đấy là nội dung gì.
Cái điều khó khăn thứ hai.
Đấy là việc là theo thông lệ quốc tế.
Và trên các nền tảng mạng.
Nền tảng xuyên quốc gia.
Như là Facebook, như là Google.
Hay là YouTube.
Thì tối thiểu của họ là được phép là.
Là 5 giây.
Như vậy thì các cái nhãn hàng.
Quảng cáo họ sẽ cảm thấy rất là khó khăn.
Trong việc lựa chọn.
Trên các cái nền tảng báo chí truyền thông.
Của Việt Nam.
Và như vậy tạo ra một sự cạnh tranh là không công bằng.
Mới đây ở hội nghị giao ban báo chí.
Của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Thì đã có trả lời xung quanh Nghị định 38.
Bộ còn nhấn mạnh quyền chủ động của độc giả.
Ông có suy nghĩ như thế nào về vấn đề này?
Một cái sản phẩm quảng cáo của một doanh nghiệp ấy.
Nó phải chịu sự chế tài.
Của luật báo chí này.
Luật về doanh nghiệp này.
Rồi luật về thương mại này.
Rồi luật bảo vệ người tiêu dùng.
Vân vân.
Cho nên nếu mà chúng ta nhìn.
Chúng ta phải nhìn ra một bức tranh tổng thể.
Cách bao quát hết. Giờ với cái nền tảng phát triển như hiện nay.
Thì phần lớn hầu như người tiêu dùng.
Đều được xem miễn phí.
Hết tất cả các thông tin.
Trong khi đó các cơ quan báo chí hiện nay được coi là.
Đơn vị sự nghiệp có thu.
Và đặc biệt là các đơn vị sự nghiệp đó phải dần dần.
Biết cân đối về tài chính.
Và phải tự trang trải thu chi của họ.
Vì vậy nếu mà không có tạo điều kiện.
Tạo cái cơ chế để cho người ta.
Tiếp cận được các cái quảng cáo.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến.
Cái nguồn thu của cơ quan báo chí.
Và độc giả cũng nên hiểu rằng.
Họ đương được hưởng.
Miễn phí về thông tin.
Họ không phải bỏ tiền ra.
Vậy thì để giúp cho cơ quan báo chí.
Tồn tại để làm cái tin hay hơn.
Xin mời các bạn.
Hãy dành thêm vài ba giây nữa.
Để mà chấp nhận xem những cái phần quảng cáo đó.
Thì đấy cũng là một sự đóng góp.
Cho các cơ quan báo chí và truyền thông.
hiện nay thì gần tám mươi
80% thị phần quảng cáo trực tuyến Việt Nam.
Đang nằm trong tay các cái nền tảng xuyên biên giới.
Tuy nhiên thực tế trong thời gian vừa qua.
Việc quảng cáo trên các nền tảng này.
Còn tồn tại rất nhiều vấn đề.
Nhiều sai phạm về nội dung.
Và chất lượng quảng cáo chưa được khắc phục.
Ông có ý kiến như thế nào xung quanh vấn đề này?
Việc này thì theo chúng tôi biết ấy.
Thì cả Bộ Thông tin Truyền thông.
Rất là quan tâm đến quản lý.
Về các cái nền tảng.
Trên mạng xã hội.
Trong đó có những các cái chế tài.
Cụ thể hơn nữa để mà là giảm thiểu.
Có cái việc là quảng cáo.
Ra các nền tảng.
Mà không được sự đồng ý.
Của cơ quan quản lý của Việt Nam.
Cũng như việc là quảng cáo.
Nhảy vào các cái tin.
Mà vi phạm về chủ quyền.
Về an ninh rồi tin.
Xấu độc và những cái vi phạm pháp luật.
Của Việt Nam.
Nhưng mà điều quan trọng hơn nữa.
Là chúng ta cần thiết là phải.
Tổng kết lại 10 năm.
Chúng ta thực hiện cái luật quảng cáo.
Và sau đó thì tôi nghĩ rằng.
Sau khi mà tổng kết được xong.
Chắc chắn là Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Sẽ phối hợp các bộ ngành liên quan.
Sẽ có những biện pháp và có những các giải pháp.
Để mà điều chỉnh lại.
Cái luật mà năm 2000.
Ra đời để làm sao phù hợp.
Với cái tình hình thực tế.
Luật quảng cáo đã ban hành cách đây 10 năm.
Cũng không còn phù hợp với sự phát triển.
Của công nghệ và truyền thông hiện đại.
Vậy ông có đề xuất gì?
Chúng ta biết rằng là tốc độ phát triển.
Của công nghệ thông tin và sự hội nhập quốc tế.
Thế là với tốc độ.
Rất là khủng khiếp.
Đặc biệt là trong thời kỳ.
Hồi xưa chúng ta biết rằng là.
Báo quảng cáo chủ yếu trên báo in.
Sau đó lên truyền hình.
Nhưng dần dần bây giờ là số lượng người dùng internet hàng ngày.
Thời gian để sử dụng test nhanh này.
Đều là chiếm đáng kể.
Trong toàn xã hội.
Và cái việc mà quảng cáo bây giờ sắp tới.
Trong giai đoạn mới tôi nghĩ rằng là quảng cáo trực tuyến.
Sẽ là lên ngôi.
Cho nên cái việc mà điều chỉnh luật quảng cáo ấy.
Là chúng ta phải tập trung tiếp vào.
Cái việc mà xử lý các cái.
Quảng cáo vi phạm trong cái việc là quảng cáo trực tuyến.
Chúng ta vừa được.
Chào đón sự thành công của Đại hội Đảng.
Thì chúng ta chỉ việc là bám sát vào.
Các cái chủ trương.
Đường lối chính sách mới của Đảng.
Trong giai đoạn hiện nay.
Thì từ đấy chúng ta sẽ xây dựng.
Cái bộ luật phù hợp.
Với đúng cái.
Tiêu chí để phát triển đất nước.
Chúng ta đều cảm nhận rằng.
Sau nghị quyết vừa xong.
Thì chúng ta thấy rằng chính phủ hiện nay.
Rất quan tâm đến vấn đề kinh tế tư nhân.
Ủng hộ cho kinh tế tư nhân phát triển.
Tạo nền kinh tế.
Để phát triển, để đóng góp vào.
Cho ngân sách của nhà nước. Và.
Đóng góp vào sự phát triển của đất nước.
Vậy thì các cái chính sách.
Đi kèm ở trong các luật đó.
Cũng sẽ phải điều chỉnh.
Làm sao tạo điều kiện cho các.
Kinh tế tư nhân nó phát triển.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp của Việt Nam.
Đủ sức cạnh tranh.
Với các doanh nghiệp của nước ngoài.
Và vươn ra được thị trường quốc tế.
Và vì vậy chúng tôi rất mong muốn rằng.
Là trong năm 2021.
Nếu có thể được.
các doanh nghiệp nước ngoài thể thao
Đã có thể khởi động được.
Cái việc là tổ chức các cái cuộc hội thảo.
Các cái chuyên gia chuyên ngành.
Để đóng góp vào cái việc là.
Bổ sung, điều chỉnh, sửa đổi.
luật quảng cáo năm hai nghìn mười ba
2013. Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của ông.